Vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 5 tháng 10, cảnh sát 113 Công an tỉnh Bình Định phối hợp cùng với Công an phường Lê Lợi đã kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên mang theo nhiều hung khí chuẩn bị thanh toán nhau.
Vào thời điểm trên, tại hẻm 110 Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn, có hai nhóm thanh niên với khoảng 40 đối tượng đang tụ tập mang theo hung khí chuẩn bị thanh toán nhau.
Cảnh sát 113 Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Công an phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn nhanh chóng có mặt tại hiện trường, ngăn chặn kịp thời hành vi nguy hiểm trên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 3 mác, một dao cán xếp và đưa gần 20 thanh niên có mặt tại hiện trường về trụ sở công an phường Lê Lợi để điều tra làm rõ xử lý.